Trong buổi giao ban báo chí, Thành ủy Hà Nội đã thông tin ban đầu về kết quả thanh tra.
Việc cắt đôi que thử HIV và viêm gan B tại Bệnh viện Sanh Pôn.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, sau 4 ngày thanh tra các quy trình chuyên môn.
Tại khoa vi sinh y học, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, kết quả xác minh việc nhận sử dụng test.
Alere HIV Combo Nhật Bản tại khoa vi sinh y học cho thấy bệnh viện không mua loại test này.
Việc có test HIV combo tại khoa là do bà Chu Thị Loan, Phó trưởng khoa Vi sinh y học.
Chỉ đạo nhân viên trong khoa nhận từ chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và dịch vụ kỹ thuật lục tỉnh với số lượng 40 test.
Theo tường trình của bà Chu Thị Loan, bà dùng các test này để xét nghiệm kiểm chứng.
Kết quả xét nghiệm bằng test HIV 1/2.
Tuy nhiên, do công ty Lục Tỉnh cung cấp chỉ có 40 test, không đủ số lượng test cần kiểm chứng.
Nên bà chỉ đạo nhân viên khoa cắt dọc làm đôi.
Cùng với đó, mẫu máu test thử được lấy từ mẫu máu còn dư của bệnh nhân.
Kết quả xét nghiệm HIV từ việc cắt đôi que thử được nhân viên khoa ghi khống 1.272 kết quả.
Vào cột ghi chú của sơ đồ test HIV thường ngày tại viện.
Thực tế chỉ xét nghiệm kiểm chứng gần 80 test.
Đoàn thanh tra cũng chưa xác định được thông tin khoa vi sinh trộn 4 mẫu máu để xét nghiệm ELISA.
Để xảy ra những vi phạm tồn tại trên, trách nhiệm trực tiếp thuộc về khoa.
Đồng thời có trách nhiệm của bệnh viện trong công tác quản lý vật tư y tế. Thì tôi phát hiện ra một chuyện và tôi nói với rất nhiều quận huyện.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội tiến hành điều tra.
Xác minh tại Bệnh viện Sanh Pôn cùng thời điểm tiến hành thanh tra.